Cuộc xung đột giữa Israel và phong trào Hồi giáo Hamas của Palestine có thể giáng một đòn nghiêm trọng vào sự phát triển kinh tế toàn cầu.
Đây là cảnh báo được Chủ tịch Ngân hàng Thế giới Ajay Banga đưa ra trong khuôn khổ hội nghị thường niên sáng kiến đầu tư tương lai.
Diễn ra từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 10 tại thủ đô Riyadh của Ả Rập Xê Út với sự tham gia của hơn 606.000 đại biểu.
Tình trạng xung đột giữa Israel và phong trào Hồi giáo Hamas đã làm dấy lên hồi chuông cảnh báo về khả năng xảy ra một cuộc xung đột kéo dài ở Trung Đông.
Và tiềm ẩn rủi ro gây bất ổn cho nền kinh tế toàn cầu.
Nhiều chuyên gia cho rằng cuộc xung đột tại Trung Đông có thể tạo thêm các thách thức mới với kinh tế toàn cầu.
Theo các nhà phân tích, tất cả các kịch bản xung đột đều có thể đẩy giá dầu tăng kỷ lục, lạm phát cao hơn và tăng trưởng kinh tế toàn cầu giảm tốc.
Trong trường hợp xấu nhất, giá dầu mỏ thế giới có thể tăng lên mức 150 đô la Mỹ một thùng.
Lạm phát toàn cầu nhiều khả năng sẽ tăng lên 6,7% trong năm sau, cao hơn nhiều so với dự báo hiện tại là 5,8% của Quỹ tiền tệ quốc tế.